Bộ Công Thương vừa thành lập đoàn kiểm tra liên ngành về việc xuất khẩu gạo.
Trong đó có đại diện các bộ công an, tài chính, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Và Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Nguyên nhân xuất phát từ những diễn biến phức tạp kể từ ngày các doanh nghiệp.
Bắt đầu mở tờ khai đăng ký hạn ngạch xuất khẩu gạo qua hệ thống khai báo điện tử hải quan.
Nhiệm vụ của đoàn kiểm tra liên ngành là làm việc với cơ quan hải quan.
Và một số cơ quan có liên quan để nắm tình hình về lượng gạo tại các cảng.
Trên cơ sở đó có xây dựng báo cáo Thủ tướng về tình hình xuất khẩu gạo tháng 4 năm nay.
Và phương án điều hành xuất khẩu gạo trong tháng 5 tới.
Thời gian làm việc của đoàn liên ngành dự kiến từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4.